Thông tin liên quan đến vụ người dân phát hiện một người đàn ông tử vong trong xe ô tô trên phố Đào Tấn, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Vào sáng ngày hôm nay, đại diện Công an quận Ba Đình, Hà Nội cho biết là bước đầu cơ quan công an đã nhận định người đàn ông tử vong trên xe ô tô là do bệnh lý.
Trước đó, vào sáng qua, người dân phát hiện chiếc xe ô tô tang lễ loại 29 chỗ đỗ rất lâu bên lề đường trên phố Đào Tấn, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình. Thấy.
Có dấu hiệu bất thường, người dân đến gần kiểm tra thì phát hiện một người đàn ông bất động trên ghế lái. Tiếp nhận thông tin, cơ quan công an đã khẩn trương đến hiện trường làm rõ xe ô tô trên là của công ty cổ phần. Nạn nhân cũng là lái xe.

Thông tin khác, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ 7 đối tượng, vận động đầu thú 3 đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng và giết người xảy ra tại khu đô thị Phú Lộc 4, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, khiến một người chết và hai người bị thương.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 13 tháng 1, tại khu đô thị Phú Lộc 4, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn đã xảy ra vụ đánh nhau giữa nhóm nhân viên quán bar K Club và một nhóm đối tượng người Quảng Ninh.
Hậu quả đã làm Vũ Đại Nghiệp chú tại Quảng Ninh tử vong và hai đối tượng khác bị thương.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Lạng Sơn đã khẩn trương điều tra và quyết liệt truy bắt đối tượng.
Cho đến ngày hôm nay đã bắt tạm giam được 7 đối tượng đều trú tại Lạng Sơn là Phạm Quang Linh, Nguyễn Khánh Huy, Nguyễn Hữu Hòa, Vi Văn Tùng, Hứa Văn Khảo, Hoàng Văn Lượng và Hoàng Văn Tuấn.
Đồng thời vận động ba đối tượng ra đầu thú gồm Lý Văn Linh, Phạm Đức Anh và Hoàng Trung Long.
Hiện vụ án vẫn đang tiếp tục được điều tra truy xét để làm rõ hành vi của từng đối tượng và tiếp tục truy bắt những đối tượng khác có liên quan.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trung Hoàng Trương, trú tại quận Ninh Kiều, là chủ của tài khoản Facebook.
Trương May Mắn để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Và đây chính là đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội để đăng tải nhiều bài viết sai sự thật, chia sẻ thông tin xuyên tạc về vụ gây rối tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào ngày 10 tháng 1, cơ quan chức năng đã phát hiện tài khoản Facebook Trương May Mắn do Trương quản lý sử dụng đăng tải nhiều bài viết có nội dung mang tính chất xuyên tạc, làm mất uy tín của cơ quan nhà nước.
Lực lượng chức năng vũ trang trong vụ chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Trương, lực lượng công an đã thu giữ nhiều phương tiện điện tử, thiết bị, lưu trữ điện tử, điện thoại có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Trương thừa nhận thường xuyên dùng điện thoại di động truy cập Facebook để xem thông tin không rõ nguồn đăng tải, không kiểm chứng tính xác thực của các bài viết và chia sẻ trên trang cá nhân.
Trong năm 2018 và năm 2019 và cả trong thời gian gần đây, Trường đã đăng tải, chia sẻ trên trang cá nhân 16 bài viết được trích xuất thành 101 trang tài liệu in trên giấy A4.
Có chứa nội dung tính chất tiêu cực, tuyên truyền, chống phá, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền và lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bản thân Trương thừa nhận trong năm 2016 và 2017 đã nhiều lần đăng tải chia sẻ bài viết có nội dung xuyên tạc không chính xác về mỹ quan đô thị.
Và sự việc có liên quan đến Formosa đã bị cơ quan chức năng giáo dục về việc đăng tải.
Sau hơn 3 tháng xác lập chuyên án đấu tranh, Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã triệt xóa được đường dây tổ chức đánh bạc trái phép dưới hình thức là ghi lô đề trên địa bàn.
Đây là đường dây ghi lô.
Để có quy mô lớn gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát công an huyện Đông Hòa xác định trên địa bàn thị trấn Hòa Hiệp Trung hình thành đường dây ghi lô đề quy mô lớn.
Và được tổ chức chặt chẽ dưới sự điều hành của Nguyễn Thị Sen, chú cùng địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 28 tháng 12, gần 40 cán bộ chiến sĩ của công an huyện Đông Hòa đồng loạt bất ngờ ập vào 6 tụ điểm của đường dây lô đề này.
Gồm nhà của Nguyễn Thị Sen, Trần Thị Mộng Vi, Nguyễn Thị Xuân Hương, Phan Thị Thu Hiền, cùng trú tại thị trấn Hòa Hiệp Trung, Lê Thị Mỹ Hạnh trú tại xã Hòa Hiệp Nam và Phan Thị Thúy Hằng trú tại xã Hòa Hiệp Bắc.
Tăng vật thu giữ gồm 15 tịch đề, một két sắt, 8 điện thoại di động, hơn 30 triệu đồng tiền mặt cùng các dụng cụ liên quan phục vụ cho việc ghi lô đề.